Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Cùng lãnh đạo quân khu 4 tỉnh Hà Tĩnh đã đến kiểm tra, động viên các lực lượng tham gia chữa cháy.
Tại huyện Nghi Xuân và Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Trực tiếp đi kiểm tra thực tế và gặp gỡ động viên bà con nhân dân và các lực lượng tham gia chữa cháy.
Tại huyện Nghi Xuân và Hương Sơn, Hà Tĩnh, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương.
Những nỗ lực của các lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương và bà con nhân dân.
Trong việc ứng phó kịp thời, linh động phương án ứng cứu, dập tắt lửa, giảm thiểu hậu quả.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhận định quan trọng nhất bây giờ là các lực lượng phải phối kết hợp chặt chẽ.
Để khoanh vùng cục bộ, ứng cứu rứt điểm để khống chế hoàn toàn đám cháy.
Phấn đấu khống chế dứt điểm đám cháy ở Nghi Xuân.
Bên cạnh đó, các cấp ủy, chính quyền khẩn trương hỗ trợ người dân trong vùng ảnh hưởng.
Sớm ổn định cuộc sống của nhân dân.
Cùng với việc duy trì lực lượng ứng cứu tại chỗ, các đơn vị cần có phương án điều chuyển lực lượng hợp lý.
Hỗ trợ các địa phương có đám cháy xuất hiện, phải bảo đảm an toàn tuyệt đối tính mạng cho người dân.
Và các lực lượng tham gia chữa cháy.